3 năm trở lại đây, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh, nguyên Giám đốc Công an tỉnh An Giang là người được dư luận đặc biệt quan tâm.
Không chỉ vì ông là giám đốc công an tỉnh đầu tiên công khai số điện thoại cá nhân để tiếp nhận tin báo của người dân.
3 năm qua, ông đã trực tiếp chỉ đạo triệt phá nhiều vụ án lớn tại tỉnh An Giang và Quảng Ninh.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, sinh năm 1976, có trình độ tiến sĩ ngành an ninh và trật tự xã hội học tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thiếu tướng Nơi được Bộ Công an điều động đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Trước đó, ông giữ chức giám đốc công an tỉnh An Giang và đã để lại nhiều dấu.
Ấn khi đã trực tiếp chỉ đạo triệt phá nhiều vụ án nóng, bắt nhiều đối tượng giang hồ cộng cán.
Điển hình là vụ buôn lậu 51 kg vàng từ Campuchia về An Giang, vụ án đánh bạc qua hình thức lô đề hơn 2.000 tỷ đồng tại thành phố Long Xuyên.
Từ khi đảm nhiệm chức vụ giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi tiếp tục tạo những dấu ấn.
Và mới đây là vụ triệt phá hình sự trốn thuế mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng.
Trong vụ án này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an một số tỉnh thành phố tiến hành tố tụng đối với các đối tượng có liên quan.
Và tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng để điều tra.
Dư luận quan tâm không chỉ vì người bị tạm giữ hình sự là một thiếu tướng, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Mà còn bởi cơ quan đang chủ trì thực hiện các thủ tục tố.
Tụng vụ án này là Công an tỉnh Quảng Ninh, nơi Thiếu tướng Đinh Văn Nơi vừa nhậm chức giám đốc.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho rằng, với các vụ án có liên quan đến cán bộ, đảng viên, khi phải xử lý thật sự tôi rất buồn.
Nhưng đây là trách nhiệm mà nhân dân giao mình phải làm.
Quan điểm của tôi là xã hội phải công bằng, công bằng ở đây là công bằng giữa chính quyền và nhân dân.
Chứ không phải là mình có một vị trí nào đó trong xã hội là mình hơn người dân.
Muốn xử lý vụ án lớn, đòi hỏi người lãnh đạo ban chuyên án phải có bản lĩnh.
Anh có dám xử lý hay không? Nếu anh dám xử lý thì anh phải cương quyết.
Nếu không xử lý nghiêm, rõ ràng mình không có bản lĩnh và cũng không công tâm khách quan.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng hiện nay, Đảng và Nhà nước xác định xử lý một vụ nhưng cảnh tỉnh được cả vùng.
Cảnh tỉnh nhiều người, vì vậy những người vi phạm dù ở bất cứ vị trí nào thì cũng phải bị xử lý thôi.
Trước đó, mạng xã hội đăng tải clip về một người đàn ông mặc quần đen, áo trắng có biểu hiện say rượu chửi bới, đuổi đánh một người sau va chạm giao thông.
Người đàn ông này còn xưng là tao là trưởng công an phường Bãi Cháy, bắt thằng này lại.
Nhận được thông tin vụ việc, công an thành phố Hạ Long đã vào cuộc xác minh và bước đầu xác định.
Vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 17 tháng 5, tại đường Hạ Long, phường Bãi Cháy.
Xảy ra vụ va chạm giao thông giữa ô tô mang biển kiểm soát 14A 70787 với ô tô mang biển kiểm soát 14A 50698 khiến hai ô tô bị hư hỏng nhẹ.
Người điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 14A 50698 có hành vi chửi bới, đánh người trong clip là Trung tá Nguyễn Thành Nam, trưởng công an phường Bãi Cháy.
Ngày 18 tháng 5 năm 2023, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với Trung tá Nguyễn Thành Nam để thực hiện quy trình xem xét, xử lý kỷ luật về hành vi vi phạm theo quy định.
Trung tá Nguyễn Thành Nam sẽ bị điều chuyển công tác sang nhận nhiệm vụ khác tại Công an thành phố Hạ Long.
Tiếp đó, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo xác lập chuyên án triệt phá đường dây sản xuất, lưu hành tiền giả, giấy tờ giả, căn cước công dân giả có liên quan đến nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lập chuyên án.
Theo đó, giao phòng an ninh điều tra công an tỉnh chủ trì.
Thực hiện truy xét làm rõ đường dây tiêu thụ tiền giả.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định hai nam thanh niên trên là Nguyễn Xuân Thiệp và Phan Mạnh Hùng, cùng sinh năm 2005, trú tại phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long.
Thiệp và Hùng khai nhận đã mua tiền Việt Nam giả từ tài khoản Facebook là Trần Hoài Nam, người giao hàng có Zalo là Trung Anh TD, tại khu công nghiệp V-Ship Bắc Ninh.
Sau đó hai đối tượng mang tiền giả về tiêu thụ tại một số địa điểm tại thành phố Hạ.
Từ đó, cơ quan điều tra đã làm rõ một nhóm đối tượng ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau, thuê địa điểm tại Hà Nội, dùng các thiết bị máy móc làm giả các loại giấy tờ như bằng giả, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, căn cước công dân giả.
Sau đó thông qua mạng xã hội, nhóm đối tượng quảng cáo tìm người có nhu cầu mua để tiêu thụ.
Chủ mưu cầm đầu nhóm đối tượng trên là Nguyễn Văn Đại, sinh năm.

Trú tại Yên Nghĩa, Ý Yên, tỉnh Nam Định.
hồng tuấn thành sinh năm hai nghìn ba
chủ tại yên yên tỉnh nam định

Trú tại Ý Yên, tỉnh Nam Định.
lê bá toản sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba

Trú tại phố Neo, Nam Giang, Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng đã có tiền án về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và một số đối tượng giúp sức khác.
Trong đó, Đại thuê nhà tại Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội, rồi mua máy móc thiết bị làm tiền giả.
Toàn là người hướng dẫn Đại, Thành cách làm tiền giả.
Khi đã sản xuất được, Toàn tìm kiếm khách hàng để tiêu thụ.
Toàn thuê Hoàng Trung Hòa sinh năm 1997, trú tại Đại Đồng, Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Vì Văn Ninh sinh năm 2003, đều trú tại Đại Đồng, Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, giao tiền cho khách hàng.
Trong số khách hàng mua tiền giả của Toàn có Nguyễn Xuân Thiệp và Phan Mạnh Hùng.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án hình sự, bắt giữ 9 đối tượng.
Toàn, Đại, Thành, Hòa, Ninh, Thiệp, Hùng, Việt và Hải về các tội danh liên quan.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã thu giữ 40,5 triệu đồng tiền Việt Nam giả, loại mệnh giá 500.000 đồng.
Nhiều giấy tờ giả, bằng giả, căn cước.
Công dân giả và nhiều máy móc thiết bị trong dây chuyền làm tiền giả, máy tính USB, máy in màu 3D, máy ép plastic dùng sản xuất tiền giả, nhiều đồ vật tài liệu khác.
Vụ án truy bắt các đối tượng sản xuất tiền giả xuất phát từ thông tin của một người phụ nữ đăng trên mạng xã hội để cảnh báo cho những người bạn của mình không mắc phải.
Nhưng cũng từ sự việc này cho thấy, việc sát sao trong việc nắm bắt tình hình an ninh trật tự trên không gian mạng của lực.
Lượng công an là vô cùng quan trọng.
Cùng với đó là việc công khai số điện thoại để người dân báo tin chính là một trong những giải pháp giúp thiếu tướng Nơi hoàn thành nhiệm vụ.
Ông Nơi nhấn mạnh, dùng số điện thoại của mình làm đường dây nóng ở đây, tôi không có áp lực gì.
Tuy nhiên, khi đã mở đường dây nóng thì phải giải quyết mấy câu hỏi.
Khi dân điện thoại nhắn tin, anh có tiếp nhận hay không? Anh có quyết tâm xử lý vụ việc đến cùng khi người dân tin tưởng báo tin hay không?
Đó là những câu hỏi.
Đặt ra cho những người cán bộ luân chuyển.
Đi luân chuyển cán bộ thì phải rèn luyện, phải phấn đấu chứ không phải đi học việc.
Và anh phải hoàn thành nhiệm vụ.
Còn nếu anh nói đến một nơi khác bắt đầu học việc thì tức là anh không xứng đáng ngồi vị trí giám đốc.
Như vậy thì anh phải biết đột phá.
Người dân điện thoại cho anh, anh phải xử lý, mà phải xử lý cho hiệu quả.
Khi mình công khai số điện thoại và xử lý tin nhắn giúp dân.
Người dân cảm thấy tự hào vì người ta báo cáo giám đốc mà được xử lý.
Và xử lý triệt đề.
Người dân sẽ càng tin tưởng lực lượng công an và hình ảnh của lực lượng công an được thể hiện từ chính những việc này.
Trong tất cả những vụ trọng án mà tướng Nơi đã từng chỉ đạo.
Ông cho rằng không ai có thể can thiệp được, mặc dù theo tướng Nơi, tội phạm cũng có mối quan hệ rất rộng.
Tướng Nơi khẳng định.
Với tôi dù có can thiệp cũng không có ý nghĩa gì.
Tôi chỉ mong muốn và cảm ơn nếu người nào gọi điện và chỉ đạo đúng.
Còn chỉ đạo không đúng.
Thì không thể làm theo được.
Đấu tranh với các loại tội phạm không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Đó là quan điểm của Đảng, quan điểm của ngành công an.
Thế nên tôi không áp lực và cũng không cảm thấy khó khăn.
Khó khăn hay không là do bản thân mình có quyết tâm.
Dám nghĩ, dám làm đến tận cùng hay không thôi.
Hiếm hoi lắm, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi mới chia sẻ một chút về gia đình.
Nguyên tắc trong gia đình tôi là không can thiệp vào chuyện công việc của nhau.
Tất cả những công việc liên quan đến đơn vị.
Gia đình tôi không bao giờ biết.
Nên các đối tượng mà có tiếp cận gia đình tôi thì cũng bằng không thôi.
Vì người thân của tôi chẳng biết gì về công việc của tôi.
Cũng chẳng có ý kiến gì.
Rằng anh phải làm thế này, anh phải làm thế kia.
Khi về nhà là tôi không nói chuyện công việc.
Ăn bữa cơm vui vẻ với gia đình.
Hát tặng mọi người một vài bài, thế thôi.
Các con tôi đều học trong nước.
Nhưng hai cháu học rất tốt.
Đó là điều tôi rất yên tâm về gia đình.
Khác với tính cách mạnh mẽ và quyết đoán.
Trong công việc, trong cuộc sống hàng ngày.
Ông Đinh Văn Nơi vui vẻ, thân thiện như bản tính vốn có.
Của con người miền sông nước vùng Tây Nam Bộ.
Khi nhậm chức giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Ông Đinh Văn Nơi nguyện tiếp tục phấn đấu vươn lên.
Không ngừng học tập, rèn luyện, nâng cao phẩm chất.
Đạo đức cách mạng, bản lĩnh chính trị.
Năng lực công tác, đoàn kết nội bộ.
Phát huy trí tuệ tập thể, kế thừa thành tích.
Kết quả và truyền thống quý báu.
Mà nhiều thế hệ công an tỉnh Quảng Ninh vun trồng.
Xây dựng qua các giai đoạn trong nhiều năm qua.
Đồng thời cùng với tập thể đảng ủy lãnh đạo.
Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng ủy.
Lãnh đạo Công an Trung ương.
Của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Sự phối hợp với các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an Quảng Ninh trong sạch, vững mạnh.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.